Của nước ta năm nay. Chiều nay, bão số 6 ở cách đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 330 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão hầu như là ít di chuyển nhưng vẫn có khả năng mạnh thêm.
Nhưng trong 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng, di chuyển chậm về phía Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Với hướng di chuyển được dự báo như vậy thì đến 16 h ngày chín tháng mười một.
Vị trí tâm bão sẽ ở vào khoảng 13 độ Vĩ Bắc, 112,5 độ Kinh Đông.
cách đảo Song Tử Tây khoảng 260 km về phía tây bắc.
Sau đó bão có xu hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và đến 16 h ngày mười tháng mười một.
Vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ngãi trở vào đến Ninh Thuận.
Do ảnh hưởng của bão lại kết hợp thêm với không khí lạnh nên trong đêm nay và ngày mai.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông có gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên.
Sẽ là phía bắc vĩ tuyến 11,5 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 112 độ kinh đông.
Đó là thời tiết ở trên các vùng biển, còn trên đất liền, với hướng di chuyển dịch ra ngoài của bão.
Trong đêm nay và ngày mai, mưa ở miền Trung sẽ giảm nhanh, trời chuyển nắng và nhiệt độ tại đây.
Đồng loạt sẽ tăng lên ngưỡng 27 ba mươi độ.
Tương tự như các tỉnh miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ cũng khá là ít mưa.
Chủ yếu chỉ là những cơn mưa rông về chiều tối và đêm, nhưng diện không nhiều.
Chỉ khoảng 1/3 diện tích của khu vực. Ban ngày trời tạnh ráo.
Có nắng, ở khu vực Tây Nguyên nhiệt độ phổ biến mức từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Với miền Bắc trong đêm nay và ngày mai, hầu khắp Bắc Bộ tiếp tục nằm sâu trong khối không khí lục địa.
Với bản chất là khô và lạnh.
Đáng lưu ý là vào đêm và sáng sớm trời ít mây nên sẽ diễn ra quá trình phát xạ nhiệt khá mạnh.
Nên nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm thêm.
Hầu hết các nơi trên khu vực ở ngưỡng trời rét và nhiệt độ thấp nhất phổ biến.
Trong khoảng từ 17 đến 19 độ, vùng núi có nơi nhiệt độ trong khoảng từ 14 đến 16 độ.
Sang đến ban ngày trời có nắng với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.